Công dân Việt Nam tại Canada vừa được các cơ quan chức năng của Việt Nam phối hợp đưa về nước.
Tất cả những người này khi về đến Việt Nam đều được cách ly tập trung theo quy định.
Ngày 1 tháng 5, các cơ quan chức năng của Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Canada.
Và hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines đã phối hợp với cơ quan chức năng Canada.
Đưa về nước 276 công dân Việt Nam, bao gồm nhiều trẻ em dưới 18 tuổi, người cao tuổi.
Người ốm đau và một số du học sinh không có nơi lưu trú do ký túc xá đóng cửa.
Chuyến bay khứ hồi mang số hiệu VN08 với chặng bay cả hai chiều là hơn 28.000 km.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn tại sân bay quốc tế Vân Đồn.
Tất cả hành khách phi hành đoàn đã được kiểm tra sức khỏe và thực hiện cách ly tập trung theo quy định.